Ekip bác sĩ Bệnh viện Quân Y 175 đã được điều động di chuyển khẩn cấp đến quần đảo Trường Sa.
Để cấp cứu cho hai ngư dân bị chấn thương do tai nạn lao động.
Lúc 3 giờ ngày 17 tháng 9 năm 2018, tổ cấp cứu đường không của Bệnh viện Quân y 175.
Cùng kíp bay của công ty bay dịch vụ miền Nam đã thực hiện chuyến bay đến đảo Phan Vinh.
Tiến hành hồi sức cấp cứu kịp thời cho hai bệnh nhân.
Đến gần 9 giờ cùng ngày, ekip cấp cứu đưa bệnh nhân về Bệnh viện Quân y 175.
Để tiếp tục cấp cứu điều trị.
Bệnh nhân Nguyễn Ngọc Ngãi sinh năm 1978 và Bùi Văn Đô sinh năm 19.
Là ngư dân tỉnh Quảng Ngãi, bị tai nạn với đa chấn thương khi đánh bắt hải sản trên quần đảo Trường Sa.
Hiện một bệnh nhân đã tỉnh và tiếp xúc tốt, bệnh nhân còn lại đang hôn mê sâu.
Tiếp tục được bác sĩ theo dõi.